Nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các bộ ban ngành trung ương, địa phương đã đến dâng hương tưởng nhớ.
Tri ân công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh tại đền thờ Bắc Hồ trên đỉnh núi Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã thay mặt toàn Đảng, toàn dân và toàn quân, nguyện tiếp tục đoàn kết một lòng, đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách của người, hun đúc niềm tin và khát vọng dân tộc.
Thực hiện tầm nhìn về phát triển đất nước vào năm 2030, kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng.
Và tầm nhìn đến năm 2045, kỷ niệm 100 năm thành lập nước, xây dựng đất nước Việt Nam thịnh vượng, hùng cường.